chúng tôi luôn luôn sẵn sàng cung cấp thông tin và hỗ trợ về hướng dẫn tư vấn cho các bạn chọn lựa

Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm báo cáo trình Ủy ban Nhân dân thành phố phân nhóm dự án cần ưu tiên xem xét giải quyết để có ý kiến.
Chỉ đạo phân công các đơn vị chịu trách nhiệm chủ trì thụ lý, giải quyết đối với.

đương nhiên những cái tiêu chuẩn này cũng phải xuất phát từ cái thực tế từ cái chất lượng của sản phẩm

đặc biệt là đối với thành phố chúng ta yêu cầu của người dân cũng sẽ ngày mệt tăng
Đứng trước bối cảnh hội nhập mạnh mẽ của Việt Nam vào nền kinh tế thế giới, đặt ra yêu cầu là doanh nghiệp Việt Nam.
Ngoài việc cần được công nhận và tín nhiệm của người tiêu dùng đối với chất lượng tổng hợp của sản phẩm.
Còn phải đạt các tiêu chuẩn trong nước và các tiêu chuẩn khắt khe của quốc tế.
Họ đã đạt được những cái chứng nhận chất lượng mà nó mang tính cơ sở rồi.
Thì mình tổ chức những cái chương trình kết nối xúc tiến thương mại.
Để họ đi vào những cái chuỗi họ được gặp.
Trước nhất là họ được gặp những nhà phân phối, bán sỉ bán lẻ.
Thì những nhà phân phối bán sỉ bán lẻ đó họ lại có những cái nhu cầu riêng của họ.
Về những cái chứng nhận chất lượng của họ nữa.
Tại vì từng thị trường nó lại có những cái nhu cầu khác nhau.
Hiện tại là ban dự án và chương trình thì mình sẽ làm ba cái hoạt động đó chính là xuyên suốt nhất.
Trong 3 năm tiếp theo.
Cung cấp thông tin, đào tạo và xúc tiến thương mại để họ gặp được những cái nhà mua bán thực tế họ muốn mua nha.
Khi mà mình có được cái chứng nhận này thì mình đã tuân thủ một cái quy trình của cái bộ tiêu chí này.
Thì cái quy trình nó ổn định, cái chất lượng nó ổn định. Thì.
Thì có cảm thấy là cái hệ thống siêu thị giống như là AEON hay Co.opmart.
Thì cái sản lượng thì nó tăng qua hàng năm.
Đến nay, đã có 197 doanh nghiệp được cấp chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao, chuẩn hội nhập, trong đó có 135 doanh nghiệp ngành thực phẩm và 62 doanh nghiệp ngành phi thực phẩm. Thời gian vừa qua thì nhiều sàn giao dịch ngoại hối Forex trái phép nở rộ trên không gian mạng với thủ đoạn mời gọi đầu tư chứng khoán quốc tế cùng lời cam kết hứa hẹn lợi nhuận cao đã đánh trúng tâm lý khiến cho nhiều người bỏ tiền vào tham gia. Trong những bản tin hôm nay cũng như những bản tin kinh tế tiêu dùng tiếp theo, chúng tôi sẽ đề cập đến những hoạt động này nhằm đưa ra những lời cảnh báo cho các nhà.

Chức tín dụng. Lợi nhuận của giao dịch sẽ tính theo phần chênh lệch giữa việc mua vào bán ra. Tuy nhiên.
Hiện nay tại thị trường Việt Nam, các sàn Forex đều chưa được Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cấp phép. Do vậy, hầu hết các sàn sẽ lôi kéo thu hút người chơi bằng cách.
Chào mời mở tài khoản sẽ được sàn tặng thưởng lợi nhuận cao.
Thì ban đầu thì họ sẽ dùng chiêu thức là họ sẽ gọi là họ nhân viên chăm sóc khách hàng.
Từ công ty chứng khoán nào đó hoặc là những công ty nào đó mà có tiếng trên thị trường mà ai cũng biết.
Sau đó khi mà họ cho vào cái nhóm mà phân tích thị trường, chia sẻ gì đó.
Thì trong cái nhóm đó thì nó sẽ có một cái người là người trợ lý, một cái người quản lý nhóm lớn.
Rồi một người phân tích rồi rất là chuyên nghiệp và một người mà chia sẻ thông tin.
Cái nhóm đó nó còn có những cái người chim mồi nữa.
Cái người đó là sẽ tung hô lên là tốt hay quá, tuyệt quá, rồi nhờ thầy thì mới được tiền nhiều như vậy.
Họ sẽ cam kết lợi nhuận và họ sẽ cho lời thật.
Thường họ gặp rất là 100%, 200% một tháng, 2 tháng gì đó.
Họ cấp rất là cao và nộp 1 triệu là luôn 1 triệu luôn.
Không chỉ lôi kéo trên mạng xã hội, hoạt động giới thiệu và mời chào còn diễn ra rầm rộ.
Thông qua việc tổ chức hội thảo, triển lãm tại khách sạn cao cấp để bảo chứng cho độ uy tín.
Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm vừa qua đã phối hợp cùng cơ quan chức năng.
Lập biên bản vi phạm ngay tại sự kiện Ngày hội đầu tư Info Finance của công ty truyền thông sự kiện Thiên An.
Theo chia sẻ, những quảng cáo lôi kéo thường rất hấp dẫn như được giao dịch T0, giao dịch hai chiều.
Và đặc biệt là lợi nhuận khủng từ 5 đến 7% một ngày.
Thậm chí, nhà đầu tư chỉ cần nộp tiền và dùng hình thức sao chép lệnh hoặc robot đánh tự động.
Mà không cần phải làm gì.
Tôi cũng có nhận được.
Nhiều cái cuộc gọi mời gọi đầu tư bên sàn ngoại hối là Forex đó.
Các bạn đó thì không chỉ là gọi số điện thoại mà còn kết bạn Zalo rồi gửi những cái thông tin khoe lãi.
Và nói là chỉ cần là nạp tiền tham gia vào đầu tư thì một ngày mình có thể thu được lợi nhuận từ 4 đến 5.
Và đặc biệt là không phải làm gì hết.
Mình chỉ cần đi lệnh theo các chuyên gia ở các chuyên gia tin kinh tế đó.
Cũng như là có các phần copy trade thì các lệnh nó sẽ được copy tự động theo các hướng của các chuyên gia kinh tế.
Nên các chuyên gia tài.
Chính đó thì mình sẽ không cần phải lo lắng gì hết.
Chỉ cần nạp tiền vào và để lấy lời về thôi.
Họ đánh vào cái tâm lý đó.
Có nghĩa là họ sẽ dọn sẵn cho chúng ta một cái mâm cỗ.
Đó, thì nếu mà anh chị không làm được thì tụi em làm giùm.
Hoặc là tụi em tư vấn.
Hoặc là tụi em sẽ sử dụng những cái phương pháp đầu tư mới.
Ví dụ như là Shopee Trade chẳng hạn.
Đó nghĩa là giao dịch theo các chuyên gia của họ.
Thì có nghĩa hoặc là anh có thể sử dụng cho robot sẽ tự động đánh.
Thì anh cũng không làm gì hết.
Và anh cũng không cần cái kiến thức gì hết.
Là chúng tôi đã làm hết rồi.
Anh chỉ việc ngồi đó đến tháng là nhận tiền thôi.
Nên chính vì cái tâm lý ham làm giàu nhanh.
Và lòng tham là những cái mà đã làm cho các nhà đầu tư gần như là không tránh được cái điều này.
Theo tìm hiểu của phóng viên, các đối tượng này mời gọi nhà đầu tư thông qua mạng xã hội.
Và trực tiếp gọi điện thoại, nhắn tin.
Sau đó hướng dẫn nhà đầu tư mở tài khoản, nạp tiền và thực hiện giao dịch.
Và để tăng sức thuyết phục.
Những nhân viên môi giới còn gửi hàng loạt ảnh chụp nội dung nhắn tin trong group.
Với những lời chúc mừng lợi nhuận khủng, giao dịch thành công.
Tình trạng cuộc gọi quảng cáo nói chung.
Hay các cuộc gọi mạo danh để lừa đảo chào mời đầu tư chứng khoán quốc tế trái phép.
Đang khủng bố người dùng điện thoại.
Không chỉ vậy, khi trót dấn thân vào.
Nhiều người đã phải chịu cảnh mất tiền tỷ, lâm vào nợ nần chỉ vì ham lợi nhuận cao.

và những thông tin vừa rồi